Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi.
Và bắt quả tăng đối tượng Lê Trường Hận, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, thu giữ 2 kg ma túy tổng hợp.
Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy.
Nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt quả tang cùng với tang vật là 2 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần.
Nên mua ma túy về để vừa sử dụng vừa bán lại kiếm lời.
Được biết, Hận từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản, chỉ mới ra tù cách đây không lâu.